Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, vào 3 giờ chiều nay, Công an huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Nhận tin báo của công an tại xã Tân Quang về vụ án mạng xảy ra tại ấp Sóc Ruộng 1.
Nạn nhân là chị Thị Hiếu, 31 tuổi, trú tại ấp Sạc Lây cùng xã.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định được khoảng 2 giờ 30 phút hôm nay ngày 13 tháng 7.
Anh Vũ Văn Lưu, 49 tuổi, trú Sóc Rụ, xã Tân Quang, nhận được tin nhắn qua điện thoại.
Của em trai ruột là Vũ Văn Như, 41 tuổi, ở gần nhà với nội dung xin tha lỗi.
Anh lưu điện thoại cho Như nhưng không được nên đã chạy đến nhà Như để tìm em hỏi chuyện.
Khi vừa vào đến sân thì anh Lưu phát hiện một phụ nữ nằm nghiêng ở sân nhà.
Người bị bết máu đã tử vong, còn Như đi đâu vắng nhà, anh Lưu đã báo ngay cho công an xã Tân Quang.
Nhận tin báo, công an xã đã có mặt ngay tại hiện trường xác minh ban đầu và tổ chức lực lượng phong tỏa.
Bảo vệ nghiêm ngặt hiện trường, đồng thời báo lên công an huyện Hớn Quản.
Trưa nay, khi các lực lượng chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Phục vụ công tác điều tra thì Vũ Văn Như đi xe về nhà trong tình trạng tinh thần không ổn định.
Như cho biết trước đó đã uống thuốc diệt cỏ cháy. Vì vậy, cơ quan công an tức tốc phải đưa Như đi bệnh viện cấp cứu.
Vụ chết người đang được cơ quan chức năng tiến hành điều tra làm rõ.